Phía Đông Bắc Bộ trong ngày mai chỉ xuất hiện mưa rông cục bộ.
Nhiệt độ cao nhất là từ 29 đến 32 độ, có nơi còn cao hơn.
Sau đó từ ngày 28 thì cục bộ có nơi có mưa vừa, mưa to đến rất to.
Nhiệt độ cao nhất ngày 28 và ngày 29 sẽ không vượt quá mức là 31 độ.
Tại khu vực các tỉnh ở phía Tây Bắc Bộ trong ngày mai có nắng gián đoạn.
Có mưa rào và rông vài nơi.
Sang ngày 28 và ngày 29 thì mưa sẽ tăng lên.
Cục bộ có mưa vừa đến mưa to.
Nhiệt độ cao nhất trong 2 ngày tới là từ 30 đến 33 độ.
Sau đó sẽ giảm nhẹ khoảng 1 độ.
Trong đêm nay và ngày mai, từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế có mưa rào rải rác.
Cục bộ ở phần phía Nam có mưa to đến rất to.
Sang ngày 28 và ngày 29 thì trên cả khu vực sẽ có mưa to đến rất to.
Cần đề phòng nguy cơ cao xảy ra lũ quét cũng như sạt lở đất gây ngập úng.
Nhiệt độ cao nhất trong 3 ngày tới không vượt quá mức là 31 độ.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Từ chiều mai đến ngày 28 sẽ có mưa to đến rất to và rông.
Sang ngày 29 thì mưa giảm.
Phần phía Nam cục bộ có mưa to vào chiều và tối.
Nhiệt độ trong 3 ngày tới không vượt quá mức là 32 độ.
Khu vực Tây Nguyên, ở vùng mưa lớn sẽ tập trung trong 2 ngày.
Và ngày 28 tại phía Bắc.
Sau đó sẽ giảm dần trong ngày 29.
Do có mưa nên nhiệt độ không cao.
Cao nhất trong 3 ngày tới là từ 27 đến 30 độ.
Khu vực Nam Bộ trong 2 ngày tới trời nhiều mây và có mưa rào rải rác.
Có rông, cục bộ có mưa to.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét cũng như gió giật mạnh.
Sang ngày 29 thì mưa giảm.
Nhiệt độ trong 3 ngày tới không vượt quá mức là 32 độ.
Chuyển sang những thông tin về cơn bão khẩn cấp, cơn bão số 4.
Sáng nay, vị trí tâm bão cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 650 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, giật cấp 14.
Ngày 28 tháng 9, bão di chuyển vào đất liền các tỉnh Thừa Thiên Huế đến Quảng Ngãi.
sức gió mạnh nhất vùng ngân tâm báo mạnh cấp mười hai giật cấp mười bốn

Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới là từ vĩ tuyến 12,5 đến 20 độ Vĩ Bắc.
Phía đông kinh tuyến là 110,0 độ kinh đông.
Và chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật tới quý vị thông tin về cơn bão này trong các bản tin tiếp theo.